các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra xác định bị can Chu Văn Viện ở Lạng Sơn là kẻ cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển ma túy với quy mô lớn từ Sơn La về Lạng Sơn rồi bán lại cho người nước ngoài sống tại khu vực biên giới.
Tham gia đường dây này còn có anh trai của Viện là Chu Đình Tuyên cùng các bị can khác như Hoàng Văn Sự, Lý Văn Lâm, Nguyễn Thanh Thăng, Chu Văn Cung đều ở huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Theo kết luận điều tra, vào trưa ngày 4 tháng 12 năm 2014, tại quốc lộ 12B qua địa phận xã Thu Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Hòa Bình và Công an thành phố Hà Nội bắt quả tang Lê Xuân Việt ở Vĩnh Phúc và Nguyễn Văn Tám ở Chương Mỹ, Hà Nội đang sử dụng xe máy vận chuyển 45 bánh heroin.
Tám khai vận chuyển thuê số ma túy trên cho Chu Đình Tuyên đang điều khiển xe ô tô đi phía trước.
Quá trình điều tra xác định, các bị can trong vụ án này đã mua bán trái phép 799 bánh heroin.